Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển rượu lậu có số lượng lớn qua địa bàn.
Theo đó, nhận tin báo từ cơ sở, lực lượng chức năng tổ chức chốt chặn tại km 74 quốc lộ 9.
Thuộc địa bàn xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, yêu cầu xe ô tô biển kiểm soát 74K 2106.
Lưu thông hướng thị trấn Lao Bảo, thành phố Đông Hà dừng lại để kiểm tra.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, lái xe rẽ vào nhà kho của bà Lê Thị Hồng Lan, sinh năm 1960.
Trú tại thôn Nam Xuân Đức, xã Tân Thành, Hương Hóa, để lại xe và bỏ trốn.
Qua khám xét, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 480 chai rượu ngoại nhãn hiệu Macallan.
Gồm 420 chai loại 700 ml và 60 chai loại 1.000 ml, tổng giá trị hơn 480 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ theo quy định.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.